Sáng nay 27 tháng 12 tại Bộ Tài chính, Hội đồng Tư vấn Chính sách Tài chính Tiền tệ Quốc gia đã họp thường kỳ quý tư năm 2000.
Với sự chủ trì của đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Chủ tịch Hội đồng.
Phiên họp được tổ chức nhằm tổng kết về việc điều hành vĩ mô kinh tế năm 2019 và định hướng năm 2020.
Các chuyên gia kinh tế đánh giá, năm 2019 tiếp tục là năm thành công của chính phủ về điều hành kinh tế vĩ mô.
Lạm phát ở mức thấp, khoảng 2,76% so với mục tiêu dưới 4% là mức lạm phát thấp nhất trong 3 năm qua.
Tăng trưởng kinh tế trên 7, cao hơn mục tiêu 6,8 đã đề ra.
Xét về tổng thể, năm 2019 là năm thứ hai liên tiếp cả nước hoàn thành 12 chỉ tiêu chủ yếu mà Quốc hội đặt ra.
Trong đó có 5 chỉ tiêu vượt kế hoạch.
Các thành viên hội đồng đánh giá kết quả đó là do sự điều hành quyết liệt của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Quyết tâm của các bộ ngành địa phương và sự hưởng ứng của cộng đồng doanh nghiệp, người lao động trên cả nước.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho biết, hội đồng sẽ đề xuất lên Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ tiếp tục cơ cấu lại nền kinh tế.
Gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng, trong đó có ba trọng tâm: đầu tư công, doanh nghiệp nhà nước và ngân hàng.
Đặc biệt, cần cơ cấu lại ý thức công vụ trong phối hợp công tác và phục vụ doanh nghiệp.